Phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với lực lượng biên phòng.
Vừa tổ chức trao trả 8 công dân Trung Quốc có hành vi nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Cho lực lượng chức năng phía Trung Quốc.
Các công dân được trao trả là nam giới, có độ tuổi từ 16 đến 14 tuổi, 44 tuổi.
Tám người này đi từ khu vực tỉnh Quảng Tây Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Qua địa phận tỉnh Cao Bằng nhằm mục đích tìm cách sang nước thứ ba để tìm việc làm.
Đây là 8 trường hợp công dân nằm trong 3 vụ nhập cảnh trái phép khác nhau.
Mà lực lượng công an tỉnh Cao Bằng phát hiện ngăn chặn vào trung tuần tháng 7 năm 2022.